Hôm nay ngày 21 tháng 11, ngày làm việc thứ 24, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Dự kiến trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ bấm nút biểu quyết.
Thông qua luật thư viện và xem xét thảo luận hai dự án luật khác.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Tiếp đó, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Về những vấn đề mà đại biểu còn có ý kiến khác nhau.
Buổi chiều, sau khi nghe báo cáo giải trình tiếp thu và chỉnh lý dự án luật thư viện.
Quốc hội biểu quyết thông qua, tiếp đó Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật thanh niên sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.